Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đồi 82, Nghĩa trang Liệt sĩ Ban An ninh Trung ương, Cục miền Nam.
Khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam tại huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Cùng tham dự với đoàn có đồng chí Nguyễn Thành Tâm, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Tây Ninh.
Đồng chí Phạm Hùng Thái, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Tây Ninh.
Lãnh đạo các cục nghiệp vụ, Ban Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đồi 82, trong không khí trang nghiêm thành kính.
Đoàn đã dành phút mặc niệm, thực hiện nghi lễ dâng hương, bày tỏ sự tri ân sâu sắc.
Đến các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Tại khu di tích lịch sử văn hóa, Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Đoàn công tác của Bộ Công an và tỉnh Tây Ninh do Bộ trưởng Tô Lâm chủ trì.
Đã thành kính dâng hoa, dâng hương trước bia chiến thắng.
Nơi ghi danh hơn 14 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng công an nhân dân.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc, dâng hoa, dâng hương.
Tại tượng đài Bác Hồ, tượng đài Cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam là địa danh lịch sử.
Căn cứ địa cách mạng và là niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cùng ngày, đoàn công tác do đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu đã đến thăm gia đình.
Cố anh hùng lực lượng vũ trang Phan Văn Điền, Mười Thương và gia đình cố đại tá Mai Công Sở.
Nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Tại đây, Đại tướng Tô Lâm gửi lời thăm hỏi, chúc sức khỏe đến thân nhân gia đình.
Các đồng chí Mười Thương và gia đình cố đại tá Mai Công Sở.
Bày tỏ sự trân trọng về những công hiến, đóng góp của các đồng chí trong sự nghiệp cách mạng nói chung.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đón nhận tình cảm của Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác, thân nhân gia đình các đồng chí Mười Thương.
Và Mai Công Sở đã gửi lời cảm ơn chân thành tới sự quan tâm, chia sẻ, động viên của lãnh đạo Bộ Công an.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục giáo dục con cháu, tiếp nối truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng của Bộ Công an nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024 nhằm giáo dục truyền thống.
Nhắc nhở các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân về trách nhiệm tiếp bước cha anh.
Rèn luyện tinh thần quả cảm, vì nước quên thân trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ.